Bộ Y tế hỗ trợ toàn diện cho thủ đô trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là khẳng định mà ông Nguyễn Thanh Long, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế đã nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội trong ngày hôm nay.
Ngay từ khi dịch bắt đầu trong thời gian vừa qua.
Quan điểm của Ban chỉ đạo quốc gia và Bộ Y tế là luôn xác định Hà Nội là địa bàn có nguy cơ cao.
Do Hà Nội có tới gần 100.000 người trở về từ vùng dịch Đà Nẵng.
Chỉ riêng từ ngày 15 tháng 7 đến nay là hơn 75 người.
Chính vì vậy, Bộ Y tế luôn sẵn sàng hỗ trợ Hà Nội về mọi mặt.
Điển hình là sự chuẩn bị trong công tác điều trị cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.

bằng đồng hành của các bệnh nhân mắc covid mười chín